Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam, Hội Nông dân tỉnh Điện Biên đã biểu dương 60 hội viên nông dân điển hình tiên tiến lần thứ tư, giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2020.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thào Xuân Sùng, Chủ tịch Trung ương Hội Nông dân Việt Nam đã biểu dương những thành tựu mà Hội Nông dân tỉnh Điện Biên đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, Hội Nông dân tỉnh Điện Biên cần chú trọng công tác tái cơ cấu nông nghiệp theo hướng nền nông nghiệp đặc sản với những sản phẩm mà các địa phương khác chưa có hoặc không có, nâng cao thu nhập cho nông dân.
Đến nay, toàn tỉnh Điện Biên có trên 3.000 hộ đạt danh hiệu nông dân sản xuất kinh doanh giỏi các cấp, trên 300 trang trại với quy mô đa dạng, có thu nhập hàng năm từ 150 đến 200 triệu đồng.